Nông nghiệp thông minh ứng phó với biến đổi khí hậu là giải pháp quan trọng để phát triển nông nghiệp trong bối cảnh hiện nay.
Vì vậy, trong những năm qua, nước ta đã định hướng phát triển nông nghiệp theo hướng thuận thiên.
Để làm được điều này, việc tăng cường hợp tác quốc tế, học hỏi và chia sẻ kinh nghiệm trong sản xuất nông nghiệp.
Thích ứng với biến đổi khí hậu đang là chủ trương được nhà nước hướng tới.
Một trong những kinh nghiệm mà Việt Nam học được đó là việc ứng dụng phương pháp lập bản đồ nguy cơ khí hậu.
Và csmap tại đồng bằng sông Cửu Long để ngăn chặn xâm nhập mặn.
Ứng dụng này tập trung cho việc lập kế hoạch và chuyển đổi cơ cấu giống đã bảo vệ hơn 600.000 hecta lúa.
Tại đồng bằng sông Cửu Long khỏi xâm nhập mặn do tác động của biến đổi khí hậu.
Cùng với đó, việc rà soát giảm nhẹ các rủi ro thiên tai và sản xuất nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu cũng được chú trọng nghiên cứu.
Ghi nhận đóng góp này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao kỷ niệm chương cho ông Leocadio Sebastian.
Giám đốc chương trình SICAP.